Cao Bằng là tỉnh biên giới nghèo nằm ở phía đông bắc nước ta, nơi có nền nhiệt thấp vào mùa đông.
Hàng năm thường xuyên xuất hiện băng giá làm ảnh hưởng tới người dân và đặc biệt là đàn gia súc.
Cuộc sống của người dân nơi đây chủ yếu dựa vào nông nghiệp nên việc phòng chống đói rét cho đàn gia súc là điều luôn được tỉnh Cao Bằng chú trọng.
Góp phần giảm thiểu thiệt hại cho bà con nông dân mỗi khi mùa đông đến.
Gia đình anh Bàn Toàn Sấy ở xóm Cốc Bó, xã Quang Thành, huyện Nguyên Bình, tỉnh Cao Bằng.
Có 5 con trâu phục vụ cho việc cày bừa trên nương rẫy, mang lại thu nhập chính cho gia đình.
Theo sự hướng dẫn của cán bộ nông nghiệp và thú y, gia đình anh đã gia cố chuồng trại và chuẩn bị thức ăn cho đàn trâu trong mùa đông năm nay. Năm ngoái thì cũng bị mất một con trâu, nhưng năm nay thì mình được cán bộ hướng dẫn về vây.
Chuồng trại cho trâu bò mình không ấy bị thả cho trâu bò bị chết rét thì năm mình cũng ấy được tí rơm để cho trâu bò khỏi phải chết đói. Năm nay thì mình cũng mong trâu bò mình không bị chết.
Không chỉ gia đình anh Sấy mà nhiều hộ dân trên địa bàn tỉnh Cao Bằng cũng đã có ý thức tu sửa chuồng trại.
Và dự trữ thức ăn cho đàn gia súc, chủ động nhốt gia súc ở chuồng, không thả gia súc ra đường khi nhiệt độ ngoài trời xuống thấp.
tăng cường đại hội đảm bảo cho đàn gia súc
Tăng cường để đảm bảo cho.
Đàn gia súc của tỉnh thì hiện nay bên Sở Nông nghiệp đang chuẩn bị thực hiện cái nội dung là đi kiểm tra công tác phòng chống rét tại các địa phương.
Và ban hành văn bản chỉ đạo các địa phương tập trung cử cán bộ xuống các cơ sở để kiểm tra và đôn đốc bà con để thực hiện biện pháp phòng chống đói rét cho đàn gia súc của tỉnh.
Hiện trên địa bàn tỉnh Cao Bằng có đàn đại gia súc lên tới 600.000 con.
Theo dự báo của Đài khí tượng Thủy văn tỉnh Cao Bằng, trong tháng 1 năm 2019.
sẽ có khoảng bốn đến năm đàn đại gia súc
Năm đợt không khí lạnh tăng cường gây ra nhiều ngày rét đậm, rét hại.
Do đó, các ngành chức năng địa phương trên địa bàn tỉnh cần tăng cường công tác tuyên truyền.
Khuyến cáo người dân thực hiện tốt các biện pháp bảo vệ đàn gia súc để tránh tình trạng rét đậm, rét hại gây tổn thất cho bà con nhân dân.